Thưa quý vị, trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17.
Gọi tắt là AMMTC 17 diễn ra tại Labuan Bajo, Indonesia.
Sáng ngày hôm nay, hội nghị tham vấn cấp bộ trưởng ASEAN với các nước Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Gọi là ASEAN Cộng 3 lần thứ 13 về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đã diễn ra với chủ đề Một ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các thành viên trong đoàn Việt Nam tham dự hội nghị.
Các bộ trưởng và trưởng đoàn Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc đã phát biểu tại hội nghị.
Nhấn mạnh về vai trò quan trọng trong hợp tác giữa các nước ASEAN với Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định với phương châm cùng phục hồi.
Cùng lớn mạnh, hướng tới phát triển bao trùm, đồng đều và bền vững tại Đông Á.
Cơ chế hợp tác ASEAN Cộng 3 đã trở thành một trong những khuôn khổ hợp tác toàn diện.
Năng động và hiệu quả nhất của ASEAN sau hơn 25 năm hình thành và phát triển.
Việt Nam mong muốn cùng với các nước ASEAN đẩy mạnh hơn nữa hợp tác ASEAN cộng 3.
Trong thời gian tới, đặc biệt trong lĩnh vực an ninh và phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Để hợp tác đi vào chiều sâu và hiệu quả, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên sớm hoàn thiện.
Và thông qua dự thảo kế hoạch làm việc SOM TC +3 về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Ngoài ra, nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác giữa hai bên, trong thời gian tới cần thúc đẩy hợp tác.
Trong các lĩnh vực như tăng cường trao đổi thông tin, tình hình liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia.
Nhằm phòng ngừa từ xa, chống và xử lý tận gốc các loại tội phạm.
Nâng cao hiệu quả hoạt động phối hợp điều tra, bắt giữ tội phạm truy nã.
Đẩy mạnh hợp tác trong thực hiện hiệu quả các yêu cầu tương trợ tư pháp hình sự.
Trong đó ưu tiên đàm phán để sớm tiến tới ký kết thỏa thuận về dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tương trợ tư pháp về hình sự.
Trên tinh thần đoàn kết hữu nghị, hội nghị tham vấn cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
AMTC +3 lần thứ 13 đã ra tuyên bố chung.
Một trong những nội dung quan trọng của tuyên bố chung là hoan nghênh những kết quả đạt được.
Trong triển khai thành tố tội phạm xuyên quốc gia thuộc kế hoạch làm việc ASEAN Cộng 3 giai đoạn hai nghìn.
Chiều nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc.
Trại sáng tác văn học, cảnh sát cơ động, lá chắn thép bảo vệ bình yên cuộc sống.
Cuộc thi viết truyện ngắn, bút ký và trại sáng tác âm nhạc, văn học với chủ đề.
Cảnh sát cơ động lá chắn thép.
Bảo vệ bình yên cuộc sống, thu hút sự tham gia của rất nhiều tác giả trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Cuộc thi bắt đầu vào tháng 8 năm 2023 và tổng kết, khen thưởng, trao giải cho các tập thể, cá nhân.
Các tác giả có tác phẩm đạt giải vào tháng 2 năm 2024.
Đây là hoạt động văn hóa văn nghệ thiết thực, ý nghĩa chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Thông qua cuộc thi nhằm tuyên truyền về những chiến công, truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát cơ động.
Qua 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân nói chung và cảnh sát cơ động nói riêng.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và tiếp tục thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc sắp xếp tổ chức bộ máy lực lượng công an.
Theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đến nay 100% các xã đã được bố trí công an chính quy.
Vâng, để công an xã đáp ứng được nhiệm vụ, thời gian qua thì công an tỉnh Lai Châu cũng đã chú trọng.
Việc triển khai xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở cho lực lượng này để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Lai Châu.
Công an xã Khuôn Há, cách trung tâm huyện Tam Đường 20 km.
Là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Cán bộ chiến sĩ công an xã được điều động về địa bàn.
Trụ sở công an xã đã được lãnh đạo công an huyện.
Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh và Bộ Công an quan tâm xây dựng.
Tòa nhà hai tầng kiên cố, rộng rãi đã đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ làm việc của cán bộ chiến sĩ công an ở đây.
Cơ sở vật chất phần nào giúp cho cán bộ công an xã yên tâm công tác. Cái việc mà có trụ sở.